Tại Ninh Bình, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức triển khai thi công gói thầu xây lắp số 10, 12 và 13.
Dự án thành phần đầu tư xây dựng đoạn Mai Sơn quốc lộ 45.
Thuộc dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn từ năm 2017 đến năm hai nghìn hai mươi.
Ba gói thầu xây lắp nói trên đi qua địa phận tỉnh Ninh Bình và Thanh Hóa.
Có tổng giá trị hợp đồng là 4.230 tỷ đồng.
Với mục tiêu xây dựng 32 km đường cao tốc 4 làn xe.
Ba gói thầu xây lắp thuộc dự án cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45.
Đi qua địa phận hai tỉnh Ninh Bình, Thanh Hóa.
Có chiều dài tuyến hơn 63 km.
Trong giai đoạn hoàn chỉnh được xây dựng theo quy mô 6 làn xe.
Phân kỳ giai đoạn 1 xây dựng 4 làn xe.
Tổng mức đầu tư giai đoạn 1 là hơn 12.000 tỷ đồng.
Trong đó chi phí xây dựng và thiết bị gần 7.700 tỷ đồng.
Đây là một trong ba dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam.
Được chuyển đổi từ phương thức đầu tư đối tác công tư.
Dự án sau khi hoàn thành sẽ rút ngắn hành trình.
Từ tỉnh Ninh Bình đến Thanh Hóa.
Khắc phục tình trạng ách tắc và giải quyết nhu cầu.
Vận tải hành khách hàng hóa của vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc.
Với khu vực miền Trung cũng như từ Bắc vào Nam.
Tạo điều kiện thúc đẩy nhanh sự hình thành.
Phát triển các khu công nghiệp, du lịch dọc tuyến.
Của tỉnh Ninh Bình và Thanh Hóa.